Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 vào trưa ngày hôm nay mùng 2 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Đã có thêm 175 ca mắc COVID-19, riêng thành phố Hồ Chí Minh có đến 151 ca, còn lại Phú Yên là 10 ca.
Hưng Yên 3 ca, Long An 2, Trà Vinh 1, Hải Phòng 1, Bắc Giang 1, Bắc Ninh 1.
Trong đó thì 143 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và cũng trong trưa ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện thêm 8 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 và đã có 14 tỉnh qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ và Hà Nam.
Có 8 tỉnh không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn gồm Nam Định, Quảng Nam, Trà Vinh.
Bắc Cạn, Gia Lai, Kiên Giang, Cần Thơ và Đắk Lắk.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi thông tin trên địa bàn tiếp tục ghi nhận.
Thêm 13 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 và chỉ trong một tuần qua, tổng số ca đã được nâng lên.
Con số là 94, hàng nghìn người phải cách ly tập trung.
Các trường hợp vừa được ghi nhận đều ở khu cách ly tập trung và khu được phong tỏa nên không có khả năng.
Lây nhiễm ra cộng đồng. Hiện 94 người dương tính với virus SARS-CoV-2 đều được đưa đi cách ly.
Điều trị tại Bệnh viện điều trị COVID-19 tỉnh Quảng Ngãi cơ sở 1. Liên quan đến các ca bệnh này.
Ngành chức năng đã truy vết được hơn 600 F1, hơn 1.400 F2 và trong 24 giờ qua, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã.
Thực hiện xét nghiệm hơn 3.500 mẫu. Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện đang cách ly tập trung hơn 1.100 người.
Cách ly tại nhà là hơn 3.200 người.
Còn tại tỉnh Phú Yên, trong ngày 1 tháng 7, toàn tỉnh đã ghi nhận 74 ca mắc COVID-19.
Với diễn biến phức tạp của dịch bệnh, đặc biệt trên địa bàn đã ghi nhận các ca F0 tại một số.
Chợ truyền thống thì công tác truy vết lấy mẫu xét nghiệm được triển khai trên diện rộng và công việc này.
Được các lực lượng chức năng thực hiện xuyên đêm. Đây là một trong 5 nhóm lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Trong cộng đồng, khu giãn cách và khu cách ly của thành phố Tuy Hòa. Những người được lấy mẫu được xác định có.
Liên quan tiếp xúc với các ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng. Ngoài khu vực này phải làm trong đêm.
Một số khu vực cách ly khác và các khu giãn cách của tỉnh, lực lượng làm nhiệm vụ cũng tiến hành.
Lấy mẫu để xét nghiệm trên diện rộng hơn. Với tinh thần khẩn trương, thành phố Tuy Hòa đã lấy mẫu xét nghiệm.
Xong đối với tiểu thương có nguy cơ cao của các chợ, khi Phú Yên xác định được các ca nhiễm từ tiểu.
Thương và F0 vào chợ. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cũng đã tham mưu cho ngành.
Điều động các nhân viên lấy mẫu của các địa phương mà hiện tại chưa có cái trường hợp F1 trên địa bàn để về hỗ trợ cùng với trung tâm y tế thành phố Tuy Hòa. Trong đó, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật cũng đã hỗ trợ nhân lực lấy mẫu trên địa bàn. So với những ngày trước thì hiện nay kết quả xét nghiệm các mẫu COVID-19 sớm hơn nhờ Phú Yên có thêm.
Một phòng xét nghiệm được Viện Pasteur Nha Trang hỗ trợ. Số máy xét nghiệm tăng lên với 4 máy và.
Hai máy tách chiết tự động. Năng lực xét nghiệm đã được nâng lên đạt 4.000 mẫu một ngày và khả năng.
Trong những ngày tới đạt 10.000 mẫu một ngày.
Tiếp tục truy vết thần tốc các đối tượng là.

nên dự kiến của phú yên là đối tượng
Từ ngày 24 đến 8 giờ sáng ngày 2 tháng 7, Phú Yên ghi nhận 186 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
F có lịch sử di chuyển phức tạp nên trong giai đoạn đầu này, công tác truy vết và xét nghiệm được Phú Yên xác định là rất quan trọng.
Giúp xác định được nguồn lây nên cần phải được thực hiện nhanh chóng, thần tốc.
Với mục tiêu kiểm soát dịch bệnh lây lan trong cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ 8 nghi phạm liên quan đến vụ cố ý gây thương tích.
Tại quán nhậu Hoa Rừng thuộc phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài đã khiến cho một người bị thương nặng.
Vào ngày 30 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đồng Xoài đã tiếp nhận đơn tố cáo.
Của anh Cao Văn Khánh, 26 tuổi, ngụ tại huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Về việc bị một nhóm người cố ý gây thương tích tại quán ăn Hoa Rừng.
Qua điều tra, công an thành phố Đồng Xoài nhanh chóng xác định có 8 nghi can có liên quan.
Gồm Lang Văn Pháp, Nguyễn Ngọc Tuấn, Bùi Cát Anh Quân, Võ Xuân Vũ, Võ Hữu Diện.
Nguyễn Ngọc Tuấn Vũ, Nguyễn Trí Tài cùng ngụ tại thành phố Đồng Xoài.
Và Huỳnh Minh Trường, ngụ tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân từ hai người phụ nữ.
Hiện công an thành phố Đồng Xoài đã tạm giữ hình sự 8 đối tượng này.
Cùng một số tăng vật gồm một đao dài 65 cm, một dao tự chế dài gần 1,3 m.
Và một con dao dựa dài 85 cm.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Do đối tượng Lê Hữu Quý Phát sinh năm 1985.
Trú tại đường Tôn Thất Cảnh, tp Huế cầm đầu.
Vào ngày 30 tháng 6 tại quán cà phê địa chỉ 50 đường Tôn Thất Cảnh.
Đối tượng Lê Hữu Quý Phát đang tổ chức đánh bạc trận bóng đá.
Giữa đội tuyển Anh và Đức cho 6 con bạc thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận sử dụng tài khoản cá độ bóng đá qua mạng internet.
Sau đó tổ chức ghi cá độ cho nhiều người chơi khác nhau.
Từ ngày 18 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6 đã tổ chức ghi cá độ.
Với tổng số tiền là hơn 1,5 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an triệu tập thêm 14 đối tượng tham gia đánh bạc.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, lan đột biến đã trở thành cụm từ được nhắc đến rất nhiều trong vài năm gần đây.
Có những địa phương, người người nhà nhà đua nhau tham gia mua bán lan đột biến.
Và đi đến đâu cũng chỉ bàn chuyện kinh doanh mua bán lan đột biến.
Và cơn sốt lan đột biến đã được đẩy lên đỉnh điểm.
Khi các đại gia đã sẵn sàng vung tay cả trăm tỷ đồng để có thể mua.
Và không ít người đã thế chấp đất đai, nhà cửa, tài sản để vay tiền ngân hàng.
Tham gia góp vốn kinh doanh lan đột biến để rồi rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Mới đây, Công an huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Đã xác minh và khẳng định không có việc mua bán lan đột biến.
Với giá hơn 31 tỷ đồng như thông tin đăng tải trên mạng xã hội.
Mục đích của nhóm người này là đăng tải để câu like.
Trước đó, trên mạng xã hội có đăng tải và lan truyền hình ảnh thông tin.
Chúc mừng bạn Lắc giao dịch thành công.
Cho thấy thương vụ mua bán lan đột biến có giá hơn 31,5 tỷ đồng.
Theo hình ảnh đăng tải, hàng chục người đã tham gia buổi chuyển nhượng lan đột biến.
Trên bàn để sẵn các chậu hoa lan đột biến và một số tiền mặt.
Thường đối với cả các đối tượng giao dịch để mua và bán.
Ở đây thì cái người mà để thực tế để mua, để thưởng thức.
Mà chính là một nhóm các đối tượng nổi lên và quảng bá trên tất cả các trang mạng.
Thổi ảo giá rồi tạo là cái nan nó như một cái kịch bản.
Giá trị khác, nhưng giá trị thì như thế nói, trong thực tế chưa ai đánh giá cả.
Chỉ thông qua những hình ảnh clip tung lên mạng xã hội.
Rất nhiều người đã nhẹ dạ cả tin, bỏ tiền đầu tư lan đột biến với hy vọng thu lợi nhuận khủng.
Thế nhưng lợi nhuận thì chưa thấy đâu mà đã mất một khoản tiền lớn.
Tôi có mua 3 cây lan đột biến, 2 cây hồng Minh Châu và một cây hồng Nguyên Thủy.
Nhưng khi mua cây về đến nhà tôi phát hiện là cây nó không phải.
Là chuẩn cây chuẩn giống, không phải là dòng cây đột biến.
Tôi quay lại điện cho anh Huy thì anh Huy bảo là chờ mai anh xuống trong đổi cây.
Khi xuống đổi cây thì anh em tôi xuống đổi cây thì đã khóa vườn lan và không liên lạc được.
Theo khẳng định của cơ quan chức năng, hiện tượng giá lan đột biến cao bất thường.
Thực chất chỉ là một nhóm người tạo ra các giao dịch ảo để đẩy giá lan đột biến lên cao nhằm trục lợi.
Trường hợp những nạn nhân đã rơi vào tình cảnh.
Tiền mất tật mang chính là những bài học đắt giá cho những ai còn nhẹ dạ.
Khi tin vào món siêu lợi nhuận từ kinh doanh lan đột biến.
trường hợp những nạn nhân đã rơi vào tình cảnh
tiến mất tật mang chính là những bài học đắt giá cho những ai còn nhẹ dạ khi tin vào món siêu lợi nhuận từ kinh doanh lan đột biến
Kịp thời phát hiện, hỗ trợ các cơ quan chức năng xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng hoạt động này để vi phạm pháp luật.
Rõ ràng, giao dịch mua bán hoa lan đột biến hiện có dấu hiệu lừa đảo với nhiều thủ đoạn và chiêu trò.
Trong khi đó, đây là những giao dịch dân sự.
Thuận mua vừa bán nên cơ quan chức năng rất khó phát hiện và xử lý.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức tỉnh táo, cảnh giác trước các lời mời chào từ thị trường lan đột biến hiện nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh tối ngày hôm qua đã có văn bản về việc điều chỉnh áp dụng biện pháp cách ly xã hội.
Để phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ thị số 16.
Sang giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 đối với một số phường thuộc thành phố Bắc Ninh.
Cụ thể các phường Vũ Ninh, Đáp Cầu.
Kinh Bắc, Vạn An, Nam Sơn, Khắc Niệm thuộc thành phố Bắc Ninh.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Với thời gian thực hiện bắt đầu từ giờ ngày 2 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Ninh chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Trong việc chỉ đạo thực hiện giãn cách xã hội tại địa bàn quản lý theo quy định.
Đồng thời tuyên truyền người dân không được lơ là, chủ quan, thực hiện nghiêm chỉ thị số 19.
Tối qua, Trung tâm Y tế quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng bắt đầu lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Quy mô lớn tại khu vực cảng cá Thọ Quang, cảng cá lớn nhất của miền Trung.
Nơi có số lượng lớn ngư dân và tiểu thương tham gia hoạt động bán cá, vận chuyển và phân phối đi khắp các tỉnh thành.
Vì vậy đây là khu vực có nguy cơ lây nhiễm và phát tán dịch bệnh rất cao.
Ngành y tế Đà Nẵng tổ chức đợt xét nghiệm định kỳ với tần suất 3 ngày một lần.
Đối với toàn bộ người lao động, tiểu thương và nhân viên làm việc tại âu thuyền cảng cá Thọ Quang.
Để giám sát chủ động tình hình dịch bệnh tại đây.
Mỗi đợt sẽ lấy khoảng hơn 3 mẫu, thời gian lấy mẫu từ 22 h ngày hôm trước đến sáng sớm ngày hôm sau.
Bởi đây là thời điểm cảng cá hoạt động với công suất cao nhất.
Đây không phải là lần đầu tiên thực hiện tổng lấy mẫu toàn bộ cảng cá.
Nên hoạt động lấy mẫu diễn ra trật tự và bảo đảm khoảng cách.
Nhân viên y tế đã làm việc xuyên đêm để lấy mẫu xét nghiệm sars cov hai.
Theo phương pháp gộp mẫu 10 người một nhóm.
Đến thời điểm này, theo thông tin từ CDC Đà Nẵng, đã có 12 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từng di chuyển đến cảng cá và chợ đầu mối thủy sản Thọ Quang.
Việc xét nghiệm giám sát chủ động cảng cá Thọ Quang nằm trong kế hoạch chung.
Về xét nghiệm tổng thể những nhóm đối tượng nguy cơ cao thành phố Đà Nẵng đã ban hành.
Diễn biến của dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên ngày càng phức tạp.
Khi mà số lượng người dương tính với virus SARS-CoV-2 ngày càng tăng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh quyết định thành lập thêm bệnh viện dã chiến.
Tại thành phố Tuy Hòa.
Bên cạnh đó, ngành y tế đang tích cực triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Hoặc test nhanh SARS-CoV-2 trên diện rộng ở những nơi có nguy cơ cao.
Bệnh viện Giã chiến Tuy Hòa được thành lập trên cơ sở chuyển tiếp.
Từ trung tâm y tế thành phố Tuy Hòa.
Tất cả bệnh nhân đang điều trị nội trú ở đây.
Được chuyển về Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Phú Yên.
Quy mô của bệnh viện giã chiến Tuy Hòa là 100 giường.
Ủy ban nhân dân tp Tuy Hòa cũng quyết định thực hiện giãn cách xã hội xã An Phú.
Theo nguyên tắc chỉ thị số 16 trong vòng 15 ngày kể từ 18 h ngày 1 tháng 7.
Do địa phương này ghi nhận 6 trường hợp dương tính với virus sars cov hai.
Trong cộng đồng có yếu tố dịch tễ và lịch sử đi lại phức tạp.
Sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Bình Long.
Tỉnh Bình Phước phối hợp với cơ quan chức năng đã tổ chức đưa 4 người Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép và một tài xế taxi người Việt Nam đi cách ly tập trung.
Đồng thời tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Khoảng 21 giờ tối qua, người dân phát hiện có bốn người lạ có biểu hiện nghi vấn.
Đang di chuyển cùng chiếc xe 4 chỗ ở khu vực ấp Sở Nhì, phường Hưng Chiến.
Thị xã Bình Long nên báo cơ quan chức năng.
Qua đấu tranh ban đầu, tài xế tên Trần Phương Toàn.
Trú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang cho biết nhận được điện thoại.
Của một người lạ yêu cầu đến địa điểm tổ 3 ấp Sở Nhì.
Phường Hưng Chiến, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước để đón khách.
Xe xuất phát từ phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đón khách tại khu vực trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Kể từ giờ ngày 22 tháng 6, Hà Nội cho phép mở cửa trở lại các dịch vụ ăn uống trong nhà.
Đi kèm với nhiều điều kiện và phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Lực lượng chức năng thường xuyên tuần tra kiểm tra, nhắc nhở.
Xử lý vi phạm các trường hợp vi phạm để bảo đảm song hành công tác phòng chống dịch và an ninh trật tự.
Phóng viên INTV đã theo chân tổ công tác thuộc công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội để kiểm tra việc hoạt động của các hàng quán.
Tổ công tác thuộc công an phường Hàng Bông.
Liên tục di chuyển đến từng con phố trên địa bàn.
Nhắc nhở các cửa hàng tuân thủ đúng yêu cầu về việc tiếp tục duy trì.
Thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Đa phần người dân kinh doanh đã tuân thủ và thực hiện theo quy định.

Nên thời gian qua, nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vì tin những lời mời chào trên các tờ rơi quảng cáo nên đã sập bẫy của các nhóm tín dụng đen. Là qua một người giới thiệu là cô vay, là nó cho cô vay 10 triệu, là coi như là trong cắt phí 1 triệu đóng ngày trước ngày sau là 1 triệu nữa, cô cầm về là 8 triệu.

Mùng 1 tháng 7, toàn tỉnh đã có 242 doanh nghiệp đủ điều kiện được phép hoạt động trở lại, với gần 68.000 công nhân. Ngoài việc tiếp tục tiếp nhận đăng ký phương án, kế hoạch phòng chống dịch của các doanh nghiệp, Ban quản lý các khu công nghiệp còn tập trung giám sát chặt chẽ việc thực hiện phòng dịch đối với các nhà máy hoạt động trở lại.